Phát biểu trong chiều nay tại buổi gặp mặt Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam, Câu lạc bộ Doanh nhân Sao Đỏ.
Nhân kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã gửi tới các doanh nghiệp lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Trong nhiều năm qua, doanh nhân trẻ Việt Nam đã có nhiều đóng góp vào các hoạt động an sinh xã hội.
Đặc biệt là trong hai đợt đại dịch COVID-19 vừa qua.
Đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị các doanh nhân trẻ cần nỗ lực hợp tác hơn nữa.
Góp phần vào sự tăng trưởng của kinh tế nước nhà, đồng thời cam kết chính phủ sẽ xử lý nghiêm các hành vi nhũng nhiễu.
Trốn thuế, sát cánh và hỗ trợ doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn để cộng đồng doanh nhân ngày càng lớn mạnh.